Theo thiết kế, cây cầu được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Cao độ mặt cầu thấp hơn cầu cũ khoảng 1,8 m, bề rộng mặt cầu là 21 m, tổng mức đầu tư khoảng 405 tỷ đồng, với thời gian thực hiện dự kiến khoảng 20 tháng, từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 6 năm 2018. Về công tác giải phóng mặt bằng thì hiện nay thì hạng mục cầu chính cơ bản là không có vướng mắc, rất là thuận lợi, đảm bảo đủ mặt bằng cho đơn vị thi công. Cái cầu này thì trước đây thì nó hẹp và nó bé, nó có độ dốc cao, nên đi nó hơi khó. Thế cũng mong các cấp trên làm.
Cầu phải có cây cầu mới đáp ứng giao thông cũng như các hoạt động văn hóa kinh tế xã hội của người dân.
Trong nay mai, cây cầu mơ ước của người dân chắc chắn sẽ hoàn thành.
Những ngày này khi không khí xuân đang rộn ràng gõ cửa từng ngôi nhà.
Thì trên công trình thi công cầu Kỳ Cùng, các đơn vị thi công cũng như tư vấn giám sát đang có sự phối hợp vượt nắng thắng mưa để có thể đảm bảo tiến độ và chất lượng của công trình đã đề ra.
Để khi công trình này đi vào hoạt động thì không chỉ giải quyết vấn đề giao thông đi lại cho người dân mà còn là một biểu tượng mỹ quan của thành phố Lạng Sơn.
Cùng với công trình cầu Kỳ Cùng thì hàng loạt các công trình trọng điểm cũng đang được triển khai xây dựng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn nằm trong quy hoạch của đường cao tốc Hà Nội Lạng Sơn, nối từ thủ đô Hà Nội tới cửa khẩu Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Và kết nối với tuyến cao tốc quốc tế hữu nghị Nam Ninh Trung Quốc.
Đây là dự án lớn có ý nghĩa quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội không những của tỉnh Bắc Giang và Lạng Sơn.
mà còn có ý nghĩa lớn đối với cả khu vực các tỉnh phía Bắc đất nước.
Ngoài tuyến cao tốc Bắc Nam Lạng Sơn đang trong giai đoạn giải phóng mặt bằng.
Tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn Lạng Sơn đã thực hiện xong cải tạo nâng cấp với chiều dài gần 100 km.
Các tuyến đường ra biên giới cũng đã cơ bản hoàn thành cải tạo nâng cấp, xây mới với quy mô hai làn xe trở lên.
Như đường Bắc Luống Tân Thanh, Na Sầm Na Hình, đường Bản Nằm, Bình Độ Đào Viên.
Đường nội bộ cửa khẩu Hữu Nghị Đình Lập Bản Chát với tổng chiều dài gần 100 km.
Trong điều kiện còn nhiều khó khăn, ngành giao thông vận tải đã đưa ra nhiều định hướng.
Đưa ứng dụng khoa học kỹ thuật vào nâng cấp sửa chữa các tuyến đường.
Đặc biệt là công nghệ cào bóc tái sinh trong bảo trì đường bộ đem lại hiệu quả cao.
Giảm chi phí và giá thành, nâng cao hiệu quả sử dụng và được 30 tỉnh thành đến học hỏi mô hình.
Được Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải ghi nhận là mô hình mang lại hiệu quả cao trong bảo trì đường bộ.
Ngoài ra, thực hiện phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Phong trào làm đường giao thông nông thôn ở Lạng Sơn những năm qua đã góp phần tích cực.
Làm thay đổi diện mạo cho những vùng quê, từng bước tạo ra mạng lưới giao thông liên hoàn giữa các huyện xã.
Góp phần thúc đẩy kinh tế của Lạng Sơn phát triển theo hướng bền vững.
Kết quả đến nay, Lạng Sơn có gần 100% số xã đã có đường ô tô đi vào trung tâm.

Điều kiện rất tốt để thôn Khuôn Khuông nói chung cũng như địa bàn bà con nhân dân xã Nhân Lý sẽ có điều kiện hơn để phát triển từng bước xóa đói giảm nghèo và từng bước hoàn thiện các tiêu chí về nông thôn mới. Hệ thống giao thông nông thôn Lạng Sơn được triển khai thành công nhờ sự đồng thuận của mỗi người dân chủ động hiến đất, góp công, không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế, nâng cao đời sống người dân mà còn.
làm thay đổi diện mạo cho những vùng quê từng bước tạo ra mạng lưới giao thông liên hoàn giữa các huyện xã
các phần thúc đẩy kinh tế của lạng sơn phát triển theo hướng bền vững